Tại nhà Quốc hội, Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân đã có buổi hội kiến với Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in đang có chuyến thăm cấp nhà nước đến Việt Nam.
Chủ tịch Quốc hội bày tỏ sự vui mừng vì quan hệ giữa Quốc hội Việt Nam và Hàn Quốc đang phát triển tốt đẹp.
Hai bên đang tích cực triển khai các nội dung của thỏa thuận hợp tác đã ký tháng 7 năm 2015.
Quốc hội hai nước đã thành lập nhóm nghị sĩ hữu nghị Việt Nam Hàn Quốc.
Thời gian qua có nhiều hoạt động giao lưu thành công, góp phần thúc đẩy mối quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa nhân dân hai nước.
Tại các diễn đàn liên nghị viện thế giới và khu vực, các đoàn đại biểu Quốc hội hai nước thường xuyên tham vấn và ủng hộ lẫn nhau.
Có nhiều quan điểm tương đồng về kinh tế, an ninh quốc phòng cũng như các vấn đề quốc tế và khu vực.
Bày tỏ ấn tượng sâu sắc được tận mắt chứng kiến sức sống và sự phát triển vượt bậc của đất nước Việt Nam.
Tổng thống Moon Jae in cho biết sẽ cùng quan tâm thúc đẩy triển khai hiệu quả.
Thỏa thuận hợp tác giữa Quốc hội hai nước, ủng hộ các đại biểu Quốc hội của hai nước.
Tăng cường trao đổi thông tin, kinh nghiệm công tác, đôn đốc thúc đẩy chính phủ hai nước triển khai các thỏa thuận đã ký kết.
Tăng cường phối hợp, ủng hộ lẫn nhau trên các diễn đàn nghị viện, khu vực và thế giới.
Đóng góp tích cực vào gìn giữ hòa bình, an ninh ổn định của khu vực và thế giới.